Chị Hòa ở Thanh Xuân làm nghề bán hàng online.
Gặp nhiều khó khăn cộng với dịch bệnh liên miên.
Khiến chị luôn khao khát tìm ra cách để bán hàng nhanh chóng với số lượng lớn nhất.
Thường xuyên theo dõi nhiều trang mạng xã hội.
Thấy được bài review đổi đời nhờ một khóa bán hàng trên Facebook.
Chị Hòa ngay lập tức bị thu hút và quyết định đầu tư mua khóa học để đổi đời.
Thì mình có đọc được một bài review của một chị ở trên.
Nhóm tiêu dùng thông minh.
Chị có viết tâm thư và cảm ơn vì học tháng là chị đã có doanh thu được 50 đến 70 triệu.
Thì mình có nhắn tin cho chị LA đấy.
Và chị cũng bảo mình là học được.
Và khuyên mình đi học trong cái thời điểm là vừa sinh em bé xong không có việc ấy.
Nên là mình muốn đầu tư một cái gì đấy để phát triển mạnh hơn.
Phụ giúp cho chồng với nuôi hai con.
Chỉ chăm chú vào những hứa hẹn về kết quả mà không hiểu rõ các cam kết của bản thân.
Khi tham gia khóa học.
30 triệu đồng đổi lấy chưa đầy 3 buổi học online không hiệu quả.
Là cái giá chị Hòa phải trả cho lựa chọn của mình. Thì.
Sau khi mình nộp tiền.
Thì là buổi học chính thức thì chỉ được có 3 buổi học chính thức là trên mạng thôi.
Và còn lại là phần đa là tự mình tìm hiểu.
Không hướng dẫn gì nhiều ngoài.
Bảo là tìm sản phẩm phễu.
Fail có nghĩa là bỏ các sản phẩm mà chủ đạo của mình trước khi nói chuyện với Thùy đi.
Và bán tất cả các sản phẩm nào mà thật là rẻ để thu hút khách.
Giới thiệu cho mình để mình nhập đấy là xe đạp của trẻ con.
Giới thiệu và hứa là sẽ nhập về và hứa là sẽ đứng đằng sau để bán hộ và đẩy hộ mình.
Nhưng khi mình nhập về rồi thì là mình có nhắn tin để nhờ Kim Thùy tác động giúp đỡ để mình bán được hàng thì Kim Thùy không trả lời.
Sau khi ôm nợ và chứng kiến quá trình tầm sư học đạo của vợ.
Anh Huy mới cay đắng nhận ra sự cả tin thiếu hiểu biết của mình.
Đã là miếng mồi béo bở cho những người bán khóa học không như cam kết.
Cái xu hướng của mọi người ấy là khi mà thu nhập không có thì thường là sẽ đi tìm hiểu những cái.
Mà hình thức kinh doanh ví dụ như là bán hàng online.
Mình vừa có thể ngồi nhà mà mình cũng có thể bán hàng, mình kiếm thêm thu nhập được.
Và cùng với đó thì cái nhu cầu của mọi người.
Là tăng cao thì cái mà số lượng mà những cái người mà người ta nắm bắt nhu cầu đó, người ta đưa ra những.
Khóa học hoặc là người ta đưa ra những cái mà mô hình mà lừa đảo rất là nhiều, tức là ví dụ như là.
Thu tiền dạy để cam kết là đưa cho học viên những cái thu nhập rất là lớn, nhưng cuối cùng ra thực.
Sự ra là cái kết quả thì nó không được như mong muốn. Đấy, và nhiều khi là chỉ có được là một thời gian.
Ban đầu, ví dụ như là một vài buổi để cho có hình thức thôi, sau đó là lại bỏ bê mọi người và lại đi lại.
Tiếp tục là đi là tìm những cái học viên, những cái đối tượng mới để lừa đảo. Chị Hòa cũng giống như nhiều.
Người nhẹ dạ cả tin khác, không tìm hiểu kỹ khi tham gia vào các khóa học làm giàu. Mọi người đều chỉ.
Chú ý vào viễn cảnh tươi sáng, kiếm được hàng trăm triệu đồng mà không để ý đến phần cam kết đi kèm là.
Kẽ hở để người bán khóa học vin vào để trục lợi.
Quảng cáo hấp dẫn, review chân thực, tư vấn nhiệt tình là đòn đánh tâm lý khiến cho.
Nhiều học viên sẵn sàng bỏ ra rất nhiều tiền để theo học hết khóa này đến khóa khác.
Lời mời chào của những người tổ chức giảng dạy các khóa học này thường đánh trúng tâm lý muốn.
Thành công, muốn giàu nhanh của nhiều người nên thu hút được số lượng học viên lớn. Tuy nhiên, không.
Phải lớp học nào cũng chất lượng như lời quảng cáo. Nhiều lớp học có người dạy thiếu kiến thức.
Chuyên môn, dạy sai căn bản, khiến người học không lĩnh hội được gì. Thậm chí có những lớp thu học phí rồi.
Nhưng không tổ chức giảng dạy, mà ban tổ chức cầm tiền rồi biến mất. Bị thu hút bởi quảng cáo về.
Kỹ năng gõ phím ra tiền với suy nghĩ cứ học là giàu, thay vì phải trau dồi kiến thức và rèn luyện.
Kỹ năng. Chị Hương đã không chần chừ mua ngay khóa học sau khi được người quen giới thiệu.
Lúc đầu mình không hề biết là sẽ có một cái lớp mà tiếp theo đấy, chỉ nghĩ là một buổi duy nhất để đi như thế là mình đã về ok. Thì như chị nói là một cái lớp.

Ghế VIP thì được trên thì được bao ăn uống và ngồi trên rất là thoải mái và được nói chuyện các thứ.
Được để ý hơn thì sẽ là 1,5 triệu. Là lớp lớp 1 1 đào tạo 1 1 chỉ cần một buổi là biết luôn. Thì bây giờ chỉ có.
8 triệu, phải đặt cọc trước hoặc là nộp luôn trong ngày hôm nay. Nếu như không có đủ thì ít nhất là phải đặt.
Cọc như thế nào đấy. Xong đến hôm đi học thì sẽ gửi nốt, thì hôm đấy mình đặt cọc 1 triệu.
Kiên trì tham gia các lộ trình gõ phím ra tiền, chỉ đến khi những người xây dựng thương hiệu để bán hàng.
Không như cam kết, liên hệ lại người học để nhờ viết bài khen về khóa học của mình. Người phụ nữ này mới.
Nhận ra lựa chọn sai lầm của bản thân.

Cô vào học không? Lại bảo là tại vì em không đi like, không tâng bốc, không.
Ấy nên cô không quan tâm. Phải đi like, phải đi khen, phải năng nổ, nghĩa thì vào các bài của.
cô sẽ để ý tới bao lâu xe nói chuyện nhiều hơn ngược lại với sự phát triển của công nghệ nhiều

Nhiều người xây dựng thương hiệu để bán hàng không như cam kết.
Trước khi bán khóa học, hàng loạt cam kết được xây dựng.
Tuy nhiên, sự thiếu trung thực của người cung cấp dịch vụ.
Cộng với sự cả tin, ham muốn làm giàu bằng bí kíp của người học.
Các khóa học đổi đời khiến không ít những người đang loay hoay tìm cách kiếm tiền nhanh chóng sập bẫy.
Mặc dù những thủ đoạn gian dối khi cung cấp bất cứ sản phẩm dịch vụ nào đến người tiêu dùng.
Gây hậu quả nghiêm trọng đều được pháp luật xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, việc người dùng không hiểu rõ cam kết cũng vô hình chung tạo thành điều kiện.
Cho những đối tượng này phát triển và nhân rộng mô hình.
Với việc quảng cáo mở lớp dạy học nhưng rồi thu tiền và không tổ chức.
Sau đó bỏ trốn là đã có thủ đoạn gian dối.
Việc cầm tiền sau đó chặn liên lạc với học viên mang dấu hiệu của hành vi chiếm đoạt tài sản.
Người phạm tội này có thể đối mặt với án tù chung thân.
Nếu số tiền chiếm đoạt được từ 500 triệu đồng trở lên.
Thường những người hứa hẹn giúp bạn giàu nhanh là những người.
Lừa đảo ở từng mức độ.
Họ có thể không cầm tiền rồi bỏ trốn, nhưng cũng không giảng dạy đúng với chất lượng.
Cuối cùng người chịu thiệt và người mất tiền.
Chính là người nhẹ dạ cả tin đăng ký các khóa học này.
Dịch bệnh kéo dài, nhu cầu tìm kiếm việc làm và thu nhập của mọi người là vô cùng lớn.
Cùng với đó, các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng tinh vi và nở rộ.
Để tránh mất tiền oan, cần cảnh giác với những khóa học kiếm tiền trên mạng.
Tìm hiểu rõ các cam kết trước khi sử dụng các dịch vụ.
Không dễ dàng tin vào những quảng cáo, review.
Chỉ tham gia học tập và trao đổi kiến thức tại các cơ sở được cấp phép.